Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 20 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh.
Phố. Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Hải, vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ. Ông Hải bị khởi tố về tội nhận hối lộ, quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Hải.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau 2 ngày làm việc, chiều nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ Tề Trí Dũng.
Cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IPC.
Cùng 6 đồng phạm trong vụ bán rẻ 149 đất nền dự án An Phú Tây.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dũng 12 năm tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tổng hợp với hai bản án trước, buộc bị cáo phải chấp hành 30 năm tù.
Sáu bị cáo còn lại tùy vai trò, tính chất, mức độ phạm tội, hội đồng xét xử có mức hình phạt tương ứng.
Về trách nhiệm dân sự, sau khi thu hồi 6 nền đất cùng hơn 16 tỷ đồng được khắc phục trong giai đoạn điều tra.
Số tiền thất thoát được xác định là hơn 102 tỷ đồng.
Trong đó, bị cáo Dũng bồi thường tương ứng 40% số tiền là hơn 40 tỷ đồng.
Về vụ án đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận xã hội, giao con nhận về tro cốt.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã quyết định khởi tố vụ án xâm phạm thi thể mồ mả.
Đồng thời khởi tố bị can trong vụ nhận chữa trị cho một cháu bé rồi tự ý đi thiêu khi cháu qua đời.
Các bị can bị khởi tố là Lê Minh Quang và Cao Thị Thu Bích sống cùng Quang.
Thường trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đang hoàn tất thủ tục phê chuẩn lệnh khởi tố.
Cơ quan điều tra không tạm giam đối với Quang và Bích mà chỉ áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú vì Bích đang mang thai.
Phạm tội giết người, Điểu Ít, trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã phải nhận bản án 9 năm tù.
Phiên tòa được mở vào chiều ngày hôm nay.
Theo cáo trạng vào tối ngày 23 tháng 10 năm ngoái, sau khi uống rượu, Đều ít về nhà mở nhạc để hát.
Nghe tiếng ồn ào, anh Điều Sơn là anh em cọc trèo với Ít có lời nhắc nhở.
Tuy nhiên sau đó hai bên xảy ra cãi vã, Ít đã dùng tuyếp sắt đập vào đầu anh Sơn khiến nạn nhân ngã xuống đất rồi bỏ về nhà ngủ.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên may mắn thoát chết nhưng bị thương tích 28%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết đã bắt tạm giam Võ Văn Anh Tuấn, trú tại thành phố Huế về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng ngày 16 tháng 9, Tuấn đột nhập vào một nhà dân ở phường Gia Hội lấy trộm một điện thoại di động.
Sau khi mở được mật khẩu điện thoại, đối tượng đã vào ứng dụng ngân hàng rút 11 triệu đồng trong tài khoản của bị hại.
Công an tp Huế sau đó đã bắt giữ được Tuấn tại một quán điện tử trên địa bàn.
Tuấn là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào chiều nay, thiêu rụi hàng trăm mét vuông nhà xưởng của công ty gỗ trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 14 h 30 phút sau khi các công nhân đang làm việc thì lửa bất ngờ bùng lên ở khu vực chứa sơn PU.
Do trong nhà xưởng có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng kèm theo nhiều tiếng nổ.
Nhận thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã lập tức điều nhiều xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường dập lửa.
Khoảng gần một tiếng sau, ngọn lửa được khống chế.
Vụ hỏa hoạn làm khu nhà xưởng đổ sập, hầu như toàn bộ gỗ và máy móc bên trong bị lửa thiêu rụi, ngăn chặn được ngọn lửa không lan rộng ra xung quanh.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.